Bắt đầu từ 6 giờ ngày hôm nay ngày 11, ngày 14 tháng 11, Đà Nẵng quyết định nâng cấp độ dịch lên cấp độ 3 tại hai phường là An Hải Bắc và Nại Hiên Đông.
Cả hai phường này đều là điểm nóng covid mười chín của quận Sơn Trà.
Các chốt kiểm soát người ra vào được tái thiết lập nhằm kiểm soát dịch bệnh an toàn hiệu quả.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên.
Đây là chốt kiểm soát được Ủy ban Nhân dân phường An Hải Bắc thiết lập nhằm tuyên truyền và hướng dẫn các điều kiện để người dân ra vào vùng cam.
Ghi nhận trong sáng ngày hôm nay, lực lượng công an phường đã có mặt để kịp thời hướng dẫn người dân cũng như là phương tiện di chuyển theo các cung đường khác.
Tại khu vực giáp ranh giữa phường An Hải Bắc và Nại Hiên Đông, lực lượng chức năng tái thiết lập 8 chốt cứng và 5 chốt kiểm soát ra vào.
Theo đó, người dân phương tiện di chuyển vào địa phận hai phường này phải đáp ứng điều kiện tiêm mũi 1 và đủ hai mũi vaccine đối với chiều ra.
Người dân có thể khai báo trên ứng dụng và thực hiện quét mã tại chốt hoặc xuất trình giấy chứng nhận tiêm chủng.
Ngày đầu tiên chuyển cấp độ dịch, nhiều phương tiện phải quay đầu vì không đủ điều kiện.
Cùng các lực lượng quân sự, bảo vệ dân phố, dân phòng để tổ chức kiểm soát lượng người ra vào theo quét mã quy code.
phương an hải bắc và nại hiên đông có số lượng ca mắc covid mười chín kiếm hơn bảy mươi ba toàn quận sơn trà và liên quan đến tám chuỗi lai nhiễm